Sau một ngày lên kế hoạch, nhóm hiệp sĩ Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai đã giải cứu thành công một cô gái trẻ.
Bị ép bán dâm tại quán cà phê trá hình trên địa bàn tỉnh.
Được biết đây chỉ là một trong số gần 100 vụ được nhóm giải cứu hơn một năm qua.
Với các chiêu thức như tuyển nhân viên phục vụ, gắp đá rót bia tại các quán ăn nhà hàng.
Lương từ 7 đến 9 triệu một tháng, các đối tượng với danh nghĩa môi giới việc làm đã dụ dỗ.
Những cô gái ở vùng quê xa muốn tìm việc.
Được xe đưa đón tận nơi khi đến địa điểm giao người.
Nạn nhân mới phát hiện ra mình đã được đưa đi bán vào các ổ mại dâm.
Hôm nhà em vào là chủ quán có viết giấy là nhà em vay nợ, cứ mỗi đứa vào đó là phải phí 8 triệu.
Triệu đó là để chạy tạm trú tạm vắng làm luật cái gì đó thì em không biết, người ta nói vậy.
Thì nếu trong nhà em mà làm trong 4 tháng hết hợp đồng thì chủ sẽ xóa cái nợ đó cho.
Còn nếu mà nhà em mà không làm thì nhà em phải đóng phí 8 triệu mà ra.
Gần một tháng ở.
Trong quán cà phê đèn mờ, có ngày cô phải phục vụ đến hơn 10 người khách.
Nếu không chịu làm, chủ sẽ đánh đập và ép buộc phải làm.
Sau khi liên lạc được nhóm hiệp sĩ Nhơn Trạch Đồng Nai.
Hẹn thời gian cụ thể và cô gái đã được giải thoát khỏi nơi giam cầm.
Thì đã lên kế hoạch và tiếp cận cho thành viên vô tiếp cận với cô bé trong quán.
Thì xác định là cô bé là kêu cứu thật sự.
Nhưng cô bé không muốn trình báo bên cơ quan công an nên đội đã kêu cô bé ra đường.
Đội chở cô bé đi là kế hoạch của đội Đông Linh rất tỉ mỉ.
Có cả cơ quan công an hỗ trợ nhưng mà mấy chủ quán này thực tế rất dữ, rất hung dữ.
Người ta ném bia, ném chai lọ lên thì không ném chai bia lọ lại cho đội.
Có nghĩa là chống đối.
Được biết đây là một trong số nhiều ổ mại dâm núp bóng quán cà phê.
Và còn nhiều nạn nhân khác bị ép bán dâm tại đây.
Nhiều vụ có sự can thiệp giải cứu của cơ quan chức năng.
Song tụ điểm này vẫn chưa được xử lý triệt để.
Những trường hợp mà cứu thì Long Phạm đều báo qua công an chính quyền hết.
Mà không biết lý do nào mà những cái quán này thì nó tồn tại rất là nhiều.
Cũng không biết lý do.
Quán thì kích dục nên các anh em đội đều có bằng chứng cớ này.
Quán kích dục mại dâm như thế nào đều có chứng cứ hết.
Từ đây thì cũng mong cơ quan chính quyền Nhơn Trạch và tỉnh Đồng Nai.
Có cách nào đó thì để giảm bớt cái tệ nạn này.
Hơn một năm qua, nhóm hiệp sĩ Nhân Trạch Đồng Nai.
Đã cứu giúp được gần 100 vụ ép các thiếu nữ bán dâm trong quán cà phê trá hình.
Đây là lời cảnh tỉnh với những cô gái nhẹ dạ cả tin vào những lời dụ ngọt.
Những chiêu trò lừa đảo trên mạng xã hội và bị sa bẫy.
Chính quyền địa phương và cơ quan công an cần quyết liệt.
Để triệt phá những đường dây lừa đảo trên, trả lại sự bình yên cho nhân dân.